Theo thông tin từ Bộ Y tế, riêng trong ngày hôm qua đã có 12.756 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi do dịch COVID-19 từ trước đến nay là 132.815 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 16 triệu liều.
Cũng theo Bộ Y tế, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam ghi nhận 323.268 ca mắc COVID-19.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 3.288 ca nhiễm.
Và tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.